Chiều ngày 17 tháng 8, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk tiếp tục tiếp nhận hơn 1 tấn hàng hóa gồm lương thực, thực phẩm của các tổ chức cá nhân, doanh nghiệp và nhân dân trên địa bàn tỉnh tham gia công tác ủng hộ phòng chống dịch bệnh.
Đây là chuyến hàng thứ hai được Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk tiếp nhận.
Trước đó, đơn vị đã tiếp nhận và chuyển 1,5 tấn nhu yếu phẩm đến 8 chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 trên biên giới tỉnh Đắk Lắk.
Cùng chung tay với lực lượng tuyến đầu chống dịch, các thành viên trong nhóm rau 47 đã kêu gọi hỗ trợ từ cộng đồng.
Trong thời gian rất ngắn, nhiều doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh và người dân cũng đã quyên góp ủng hộ hàng tấn thực phẩm cho các bếp ăn thiện nguyện tại Đà Nẵng, Quảng Nam và lực lượng phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.